Trong hai ngày 11 và 12 tháng 7, Đại sứ quán Nhật Bản tại Việt Nam mở sổ tang tưởng niệm cựu Thủ tướng Nhật Bản Abe Shinzo tại trụ sở Đại sứ quán ở Hà Nội.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính cùng các quan chức Việt Nam đã tới viếng, ghi sổ tang tưởng niệm cựu Thủ tướng Abe Shinzo.
Vô cùng thương tiếc ngài Abe Shinzo, lãnh đạo có uy tín quốc tế cao, người bạn lớn thân thiết của lãnh đạo và nhân dân Việt Nam.
Đó là những dòng đầu tiên Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc ghi trong cuốn sổ tang tại Đại sứ quán Nhật Bản ở Hà Nội.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc gửi lời chia buồn sâu sắc nhất tới Nhật Hoàng, nhân dân Nhật Bản và gia quyến ông Abe Shinzo.
Chủ tịch nước cũng nhận định trong thời gian giữ chức Thủ tướng Nhật Bản, ông Abe đã để lại nhiều dấu ấn đặc biệt, đầy ý nghĩa trong thiết lập và củng cố quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng Việt Nam-Nhật Bản vì hòa bình ở châu Á.
Chủ tịch nước khẳng định không thể quên kỷ niệm sâu sắc trong thời gian làm việc với ông Abe và sự quan tâm đặc biệt của ông dành cho Việt Nam.
Trong sổ tang, Thủ tướng Phạm Minh Chính gửi tới Đảng Dân Chủ Tự Do, Chính phủ, người dân Nhật Bản và gia đình ông Abe Shinzo sự tiếc thương, lời chia buồn sâu sắc nhất.
Ngài Abe Shinzo mất đi không chỉ là tổn thất to lớn đối với đất nước Nhật Bản mà còn của cả cộng đồng quốc tế, trong đó có Việt Nam.
Thủ tướng đánh giá tình cảm đặc biệt và hỗ trợ quý báu mà ông Abe.
Shinzo dành cho Việt Nam, cũng như quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng giữa hai nước là tài sản vô giá cho tương lai quan hệ hai nước chúng ta.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ gửi vòng hoa tưởng niệm ông Abe Shinzo.